các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Test nhanh COVID-19 âm tính nhưng có triệu chứng COVID-19 thì vẫn nên cách ly tại nhà. Đăng một video lên TikTok, bác sĩ người Anh Jamie Parker giải thích.
Bạn bị ho hay có thể là thay đổi vị giác hoặc khứu giác và sốt.
Bạn có thể làm test nhanh, nó trả kết quả âm tính, bạn định đi làm. Đừng!
Vị bác sĩ thuộc Dịch vụ Y tế Công cộng Anh NHS cho biết.
Nếu bạn có các triệu chứng của COVID-19 thì bạn nên ở nhà và đặt lịch xét nghiệm PCR.
Ngay khi bạn có kết quả test nhanh âm tính.
Test nhanh COVID-19 đã được khen ngợi trong suốt đại dịch.
Khi giúp chúng ta phát hiện ra nhiều ca bệnh một cách nhanh chóng.
Test nhanh COVID-19 thường được thực hiện ngay tại nhà.
Tại các cơ quan, trung tâm thương mại mà không yêu cầu xử lý mẫu trong phòng thí nghiệm.
Kết quả test nhanh thường được trả trong vòng nửa giờ.
Chúng hoạt động theo cách tương tự que thử thai.
Kết quả dương tính được hiển thị dưới hai vạch trên khay thử.
Các nghiên cứu trước đây đã chỉ ra rằng test nhanh COVID-19.
Có hiệu quả hơn 80% trong việc phát hiện bất kỳ mức độ nào của virus ở người lớn.
Một nghiên cứu được xuất bản trên tạp chí Clinical Epidemiology.
Cho thấy test nhanh phát hiện 90% ca bệnh khi người bệnh đang ở giai đoạn dễ lây nhiễm nhất.
Cơ quan an ninh y tế Vương quốc Anh trước đây cũng phát hiện test nhanh COVID-19.
Có hiệu quả phát hiện Omicron cao hơn so với biến thể khác trước đó.
Một nghiên cứu được công bố bởi các chuyên gia tại Đại học Oxford trước đây.
Cũng cho thấy test nhanh COVID-19 có hiệu quả cao trong cả giai đoạn đầu.
Và giai đoạn cuối của bệnh khi tải lượng virus ở mức thấp.
Điều quan trọng là khi thực hiện test nhanh COVID-19.
Bạn phải đọc kỹ hướng dẫn sử dụng, ngay cả khi bạn đã thực hiện nhiều bài test trước đó.
Ngoài ra, các bộ kit test được sản xuất bởi các công ty khác nhau.
Ở những nơi khác nhau, vì vậy các hướng dẫn có thể khác nhau.
Bạn cũng nên tránh ăn uống 30 phút trước khi làm xét nghiệm.
Vì điều này có thể ảnh hưởng đến kết quả xét nghiệm và tạo kết quả dương tính giả.